Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, chiều nay tại Đại lễ đường Nhân dân, thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã hội đàm với đồng chí Triệu Lạc Tế, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Ủy viên trưởng Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.
Trong không khí chân thành, hữu nghị, hai bên đi sâu trao đổi về các biện pháp nhằm cụ thể hóa các thành quả.
Và nhận thức chung cấp cao trong chuyến thăm đến Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào tháng 11 năm 2000.
Và chuyến thăm đến Việt Nam của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tháng 12 năm 2019.
Cũng như các biện pháp đẩy mạnh và làm sâu sắc hơn quan hệ hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp trong thời gian tới.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ nhấn mạnh, Đảng, Nhà nước Việt Nam đặc biệt coi trọng phát triển quan hệ ổn định.
Lành mạnh, bền vững, lâu dài với Trung Quốc. Coi đây là lựa chọn chiến lược ưu tiên hàng đầu trong tổng thể đường lối đối ngoại độc lập.
Tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa của Việt Nam.
Ủy viên trưởng Triệu Lạc Tế nhấn mạnh, Trung Quốc luôn coi Việt Nam là hướng ưu tiên trong tổng thể chính sách ngoại giao láng giềng.
Luôn ủng hộ Việt Nam thực hiện thành công công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và nâng cao vai trò quốc tế.
Hai bên nhất trí thúc đẩy triển khai hiệu quả tuyên bố chung về việc tiếp tục làm sâu sắc.
Nâng tầm quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Quốc hội Việt Nam và Nhân đại toàn quốc Trung Quốc tăng cường trao đổi.
Chia sẻ kinh nghiệm về hoạt động của Quốc hội và cơ quan của Quốc hội.
Hoàn thiện phương thức lãnh đạo của Đảng đối với nhà nước, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Xây dựng, hoàn thiện thể chế chính sách phát triển kinh tế xã hội.
Tăng cường vai trò giám sát của cơ quan lập pháp hai nước trong việc đôn đốc các bộ, ngành, địa phương hai bên.
Triển khai thực hiện các văn kiện, thỏa thuận đã ký kết, vai trò của đại biểu Quốc hội, nhân đại.
Thành viên nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Trung trong việc tuyên truyền hữu nghị.
Cùng có đồng thuận trong nhân dân, xây dựng nền tảng xã hội tốt đẹp của quan hệ hai nước.
Phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Tán thành ý kiến của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ về hợp tác giữa hai cơ quan lập pháp.
Ủy viên trưởng Triệu Lạc Tế cho rằng việc hai bên ký kết thỏa thuận hợp tác.
Nhất trí thành lập Ủy ban hợp tác do Chủ tịch Quốc hội và Ủy viên trưởng Nhân đại làm đồng chủ tịch.
Hình thành cơ chế hợp tác ở cấp độ cao nhất, thể hiện mức độ hợp tác cao giữa hai cơ quan lập pháp.
Trong tổng thể mối quan hệ tốt đẹp của hai nước.
Ủy viên trưởng mong muốn hai bên tận dụng tốt cơ chế này, tăng cường giao lưu trao đổi giữa lãnh đạo Quốc hội và nhân đại.
Các ủy ban chuyên môn, nhóm nghị sĩ hữu nghị để chia sẻ kinh nghiệm trong công tác lập pháp, giám sát, quản lý đất nước.
Phục vụ tốt hơn công cuộc xây dựng chủ nghĩa xã hội tại mỗi nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Quốc Việt Nam không ngừng phát triển trong thời gian tới.
Hai bên đã đi sâu trao đổi ý kiến chân thành, thẳng thắn về vấn đề trên biển.
Nhất trí tiếp tục thực hiện nhận thức chung của lãnh đạo hai đảng, hai nước.
Kiểm soát thỏa đáng bất đồng, duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị hai bên tích cực thúc đẩy các cơ chế đàm phán trên biển đạt tiến triển thực chất.
Thực hiện tốt các thỏa thuận hợp tác về tìm kiếm cứu nạn và đường dây nóng về các vụ việc phát sinh trong hoạt động nghề cá.
Sớm ký hiệp định nghề cá mới tại Vịnh Bắc Bộ, cùng các nước ASEAN thúc đẩy đàm phán xây dựng Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Thực chất, hiệu lực, hiệu quả, phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có UNCLOS 1982.